Ngày 12 tháng 11 tại Ninh Bình đã diễn ra lễ trao giải vòng bán kết cuộc thi tuổi trẻ học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2000.
Đây là năm thứ 5 cuộc thi được tổ chức nhằm góp phần đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đội ngũ cán bộ quản lý giáo dục, nhà giáo, học sinh sinh viên nói riêng và thế hệ trẻ nói chung.
Năm nay cuộc thi thu hút gần 500.000 lượt đăng ký dự thi.
Ban tổ chức đã có những thay đổi cải tiến so với những lần tổ chức thi trước.
Nội dung câu hỏi phù hợp với trình độ thí sinh và là năm đầu tiên có thí sinh đang là lưu học sinh học tại nước ngoài hưởng ứng dự thi.
Vòng thi bán kết, ban tổ chức đã lựa chọn 30 thí sinh mỗi bảng, tổng cộng là 90 thí sinh tham dự vòng chung kết cá nhân xếp hạng toàn quốc.
Lễ tổng kết trao giải cuộc thi tuổi trẻ học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Dự kiến tổ chức vào trung tuần tháng 11 năm 2019 tại Hà Nội.